Trong hai ngày 17 và 18 tháng 10 tại Hà Nội, Bệnh viện E đã tổ chức hội nghị khoa học nhân dịp kỷ niệm 52 năm ngày thành lập bệnh viện.
Hội nghị thu hút sự tham gia của khoảng 1.000 đại biểu với hơn 70 đề tài nghiên cứu từ các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Trong những năm qua, Bệnh viện E đã tích cực học tập làm chủ nhiều kỹ thuật tiên tiến tầm cỡ quốc gia và quốc tế như phẫu thuật và can thiệp tim mạch.
Phẫu thuật thần kinh, sọ não, chấn thương chỉnh hình, phẫu thuật và điều trị sản phụ khoa.
Sự phối hợp chặt chẽ giữa các chuyên khoa như sản, tim mạch hay sự phối hợp giữa các chuyên khoa tim mạch, hồi sức tích cực.
Ngoại khoa tổng hợp, gây mê hồi sức đã cứu sống nhiều bệnh nhân nguy kịch.
Hội nghị khoa học này là dịp để bệnh viện tổng kết quá trình làm việc, giảng dạy, nghiên cứu khoa học, gặp gỡ.
Giao lưu với các đồng nghiệp trong và ngoài nước nhằm nâng cao năng lực chuyên môn, trau dồi và cập nhật kiến thức để phục vụ bệnh nhân cũng như công tác giảng dạy.
Thời gian tới, những chuyên ngành thế mạnh của bệnh viện như tim mạch, lồng ngực cũng sẽ được tiếp tục đẩy mạnh phát triển để bệnh viện luôn là địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy của nhân dân.